Chiều nay tại Công an tỉnh Hưng Yên, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trao quyết định điều động.
Đại tá Nguyễn Thanh Trường, Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình, đảm nhận chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Thay đồng chí Phạm Đăng Khoa, trước đó đã được Bộ Công an điều động giữ chức Cục trưởng Cục Viễn thông Cơ yếu.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Chúc mừng Đại tá Nguyễn Thanh Trường được điều động giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Đồng thời yêu cầu trên cương vị mới, đồng chí Nguyễn Thanh Trường tiếp tục phát huy năng lực, sở trường, kinh nghiệm công tác.
Cùng Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh chỉ đạo hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác công an, xây dựng lực lượng công an tỉnh Hưng Yên.
Trong sạch vững mạnh, đồng thời phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tạo điều kiện thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định, Đại tá Nguyễn Thanh Trường cảm ơn sự tin tưởng của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên. Trên cương vị công tác mới, đồng chí Nguyễn Thanh Trường hứa sẽ tiếp tục.
Nỗ lực phấn đấu, trau dồi kiến thức chuyên môn nghiệp vụ, cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh duy trì sự đoàn kết.
Thống nhất, chỉ đạo triển khai thực hiện hiệu quả các mặt công tác công an, xây dựng lực lượng công an tỉnh Hưng Yên.
Ngày càng lớn mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Sáng nay, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 15 AMMTC 15 và các hội nghị liên quan.
Do Brunei chủ trì đã diễn ra phiên họp trù bị cấp SOM TC theo hình thức trực tuyến. Sau những phiên họp trù bị.
Các đại biểu đã thông qua những nội dung quan trọng bao gồm chương trình làm việc, chương trình nghị sự, tuyên bố chung.
Và các nội dung liên quan khác để trình tại hội nghị AMMTC.
C15 và các hội nghị liên quan diễn ra trong các ngày 29 và 30 tháng 9.
Trong khuôn khổ các phiên họp, Việt Nam đã đồng chủ trì phiên họp chủ bị cấp SOM TC cho cuộc họp tham vấn cấp bộ trưởng AMMTC cộng Hàn Quốc.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ hai. Việt Nam đề nghị hai bên tiếp tục duy trì và tăng cường hợp tác thực chất và hiệu quả hơn nữa.
Trong cơ chế hợp tác SOMTC, AMMTC nhằm cụ thể hóa kế hoạch hành động thực hiện tuyên bố tầm nhìn chung vì hòa bình.
và đối tác asean hàn quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Theo đó, Hàn Quốc và các nước ASEAN cần tiếp tục phối hợp trao đổi thông tin, phối hợp xác minh điều tra các vụ án về tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tăng cường hợp tác sâu rộng hơn nữa trong lĩnh vực phòng chống ma túy thông qua hoạt động trao đổi đoàn, hợp tác đào tạo và huấn luyện nghiệp vụ.
Đại diện Bộ Công an đề nghị phía Hàn Quốc tiếp tục phối hợp hiệu quả với Việt Nam nói riêng, các nước ASEAN nói chung.
Trong việc giải quyết các vụ việc liên quan đến các bên, nhất là việc hỗ trợ bắt giữ, bàn giao các đối tượng truy nã của Hàn Quốc trốn vào Việt Nam và các nước ASEAN.
Cũng như đối tượng truy nã của Việt Nam, ASEAN trốn sang Hàn Quốc.
Tại Hà Nội sáng nay, Cục Đối ngoại Bộ Công an Việt Nam phối hợp cùng Cơ quan điều tra Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các hãng dược phẩm Pfizer, Johnson Johnson và Moderna tổ chức hội thảo trực tuyến đấu tranh phòng chống tội phạm lợi dụng tình hình đại dịch COVID-19 để trục lợi.
Hội thảo trực tuyến liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm lợi dụng tình hình đại dịch COVID-19 để trục lợi.
Được tổ chức với mục đích cập nhật thông tin, chia sẻ kiến thức, trao đổi kinh nghiệm, góp phần tích cực vào công tác đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này.
Với kiến thức kinh nghiệm, sự tích cực trao đổi, chia sẻ kiến thức, đồng thời đặt ra nhiều câu hỏi của các diễn giả, các đại biểu tham dự, hội thảo sẽ thu được nhiều kiến thức bổ ích.
Sau hội thảo, các đại biểu sẽ thiết lập, duy trì, củng cố mối quan hệ hợp tác phòng chống tội phạm chặt chẽ, hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Hội thảo tổ chức trong 2 ngày 28 và 29 tháng 9 với các chuyên đề như nghiên cứu tình huống về vaccine giả mạo, công tác điều tra.
Pfizer thuyết trình vaccine giả mạo, an ninh chuỗi cung ứng, phòng chống vaccine giả mạo và chuỗi cung ứng, điều tra giả mạo đồ bảo hộ y tế PPE.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Ban Bí thư kỷ luật nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam và nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Hàng chục người bị thương trong vụ nổ lớn tại trung cư ở trung tâm thành phố Gothenburg, thành phố lớn thứ hai của Thụy Điển.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19 ở trong nước, ngày hôm nay là lần đầu tiên trong nhiều tháng qua, số ca mắc một ngày chỉ gần bằng 1/5 so với số ca khỏi.
Trong ngày đã có 4.589 ca mắc mới và 21.478 bệnh nhân khỏi. Đây là tin vui trong công tác phòng chống dịch ở nước ta.
Về công tác tiêm chủng, riêng trong ngày hôm qua thì đã có tới hơn 879.600 liều vaccine COVID-19 được tiêm, nâng tổng số liều vaccine đã được tiêm lên đến là hơn 40 triệu liều.
Ngày hôm nay, Bộ Y tế đã ban hành công văn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế khẩn trương, nghiêm túc triển khai thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo đúng các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, nhất là nghị quyết số 79 về mua sắm thuốc, hóa chất, vật tư, trang thiết bị, phương tiện phục vụ phòng chống dịch và nghị quyết số 86 về các giải pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh.
Công văn nêu rõ Sở Y tế, các đơn vị thuộc trực thuộc Bộ Y tế chủ động hoặc tham mưu cấp có thẩm quyền lập kế hoạch và triển khai mua sắm thuốc, hóa chất, sinh phẩm, bộ kit xét nghiệm, trang thiết bị, phương tiện đảm bảo đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác phòng chống dịch.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc, hóa chất, sinh phẩm, kit xét nghiệm, trang thiết bị, phương tiện phục vụ công tác phòng chống dịch theo quy định.
Cần sử dụng thuốc, hóa chất, sinh phẩm, kit xét nghiệm, trang thiết bị phương tiện phục vụ phòng chống dịch khoa học, đúng mục đích, an toàn, hiệu quả, tiết kiệm, tránh lãng phí thất thoát.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương, đơn vị ngăn chặn, phát hiện, chấn chỉnh, xử lý nghiêm các hành vi tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm trong việc mua sắm trang thiết bị, thuốc, hóa chất, sinh phẩm hoặc lợi dụng các hoạt động phòng chống dịch để trục lợi.
Tăng cường kiểm tra giám sát các hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng lậu, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ, đặc biệt là thuốc giả, thuốc kém chất lượng.

Cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Tuy nhiên, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn kháng cáo và tuyên phạt Lê Văn Thành y án cấp sơ thẩm, tử hình về tội giết người, 3 năm tù giam về tội cướp tài sản. Tổng hình phạt mà bị cáo phải chấp hành là tử hình. Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thành Công, sinh năm 1978, trú tại phường Xuân Đỉnh về hành vi cố ý gây thương tích.
Công là bố của cháu bé sinh năm 2015, học sinh lớp 1A6 trường tiểu học Xuân Đỉnh, tử vong vào ngày 16 tháng 9.
Trước đó, Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Thành Công để phục vụ công tác điều tra liên quan đến việc một bé gái 6 tuổi tử vong trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Công thừa nhận vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9 có đánh con gái của mình. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, mẹ cháu bé cho cháu ăn uống.
Ăn cháo và uống một viên panadol thì cháu nôn nhiều nên đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Nhưng khi đến bệnh viện, bác sĩ xác nhận cháu bé đã tử vong ngoài bệnh viện và báo công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa đến lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Đến 15 h chiều ngày 17 tháng 9, công tác pháp y tử thi đã được hoàn tất.
Đồng thời căn nhà nơi cháu bé cùng gia đình sinh sống bị niêm phong để phục vụ công tác điều tra. Thưa quý vị, nói đến tội phạm ma túy là nói đến sự manh động, liều lĩnh, xảo quyệt. Để đấu
Tranh có hiệu quả với loại tội phạm này đòi hỏi sự mưu trí dũng cảm của lực lượng trinh sát. Tuy nhiên, với địa hình là biển cả bao la, tàu thuyền hiện đại, dễ dàng phi tang nếu gặp lực lượng chức năng kiểm tra, thì công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng chức năng là không hề dễ dàng. Nhất là giai đoạn giãn cách bởi dịch bệnh, các đối tượng phạm tội lại thường dùng những tàu siêu trường siêu trọng và che đậy rất kỹ nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Tại trạm thu phí xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, các trinh sát đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy số 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đang phối hợp với lực lượng chuyên môn khống chế nhóm đối tượng buôn ma túy.
Các đối tượng đã chống đối quyết liệt, tăng tốc hòng bỏ chạy. Nhanh chóng, bốn đối tượng trong đường dây đã bị khống chế.
Tại hiện trường, 2 kg ma túy đá được gói thành bọc cất giấu trong ngăn bí mật trên ô tô cùng nhiều tăng vật khác bị thu giữ.
Tương tự, cuối tháng 6 vừa qua tại xã Thung Nai, huyện Cao Phong, Hòa Bình, Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Cảnh sát biển phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã chốt chặn bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển 30 bánh heroin từ Lào vào các tỉnh phía Bắc Việt Nam tiêu thụ.

Nhanh chóng cắt dây để ma túy chìm xuống đáy biển, đồng thời thực hiện hành vi chống trả để chạy trốn, gây không ít khó khăn trong công tác đấu tranh.
Tất cả các đơn vị trong toàn lực lượng, đặc biệt là đối với các bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển, các đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy.
Các cơ quan nghiệp vụ đều phải vào cuộc và phải làm thật tốt công tác tuyên truyền pháp luật cho nhân dân và ngư dân.
Các tổ chức cá nhân làm ăn ở trên biển hiểu biết pháp luật và nắm được pháp luật để tố giác các hành vi vi phạm pháp luật ở trên biển.
Nói chung, trong đó có tội phạm ma túy.
8 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát biển đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra triệt phá 152 vụ án ma túy, bắt 206 đối tượng.
Tăng vật thu giữ hơn 100 bánh heroin, 46 kg ma túy tổng hợp.
Riêng tháng 6, đấu tranh triệt phá 56 vụ, bắt 81 đối tượng.
30 bánh heroin, 2,4 kg ma túy tổng hợp.
Ủy ban kiểm tra huyện ủy Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Vũ Duy Tấn.
Bí thư Đảng ủy xã Drey Bơ Hăng bằng hình thức khiển trách do vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, ông Tấn đã đi giải quyết việc gia đình tại huyện Krông Anna trong lúc huyện Chư Quynh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Ông Tấn không báo cáo xin phép huyện ủy, có tiếp xúc với người từ vùng dịch trở về nhưng không khai báo y tế và thực hiện cách ly theo quy định.
Ủy ban kiểm tra huyện ủy nhận thấy vi phạm của ông Tấn tuy chưa để lại hậu quả nhưng đã làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn xã Dray Bhăng nói riêng.
Và trên địa bàn huyện Chư Quynh nói chung, làm ảnh hưởng đến uy tín tổ chức đảng, đảng viên, gây dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Xét tính chất mức độ và nguyên nhân vi phạm, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Chư Quynh quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Vũ Duy Tấn bằng hình thức khiển trách.
Chiều qua, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ đối tượng Trần Văn Hoành, sinh năm 1974, trú tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng cùng ngày, tổ công tác công an phường Trảng Giài phát hiện ông Trần Văn Hoành đỗ xe mô tô 60 F2.
Để hàng bên lề đường Thân Nhân Trung thuộc khu phố 4C, vi phạm quy định phòng chống dịch theo chỉ thị số 16 và cũng không xuất trình được giấy đăng ký xe mô tô nói trên.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ xe.
Tuy nhiên sau đó ông Hoành đã liên tục chửi bới lực lượng chức năng và rằng lấy xe mô tô để dắt đi.
Lúc này một cán bộ công an phường Trảng Giài kiên quyết ngăn cản.
Trong quá trình giằng co để lấy lại xe mà không được, ông Hoành đã đẩy xe đổ về phía cán bộ làm nhiệm vụ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã khống chế ông Hoành đưa về công an phường lập hồ sơ và chuyển cho công an thành phố Biên Hòa vào chiều cùng ngày để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.